các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chị Duyên được đưa đi cấp cứu. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Sơn điều tra làm rõ.